Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp với các thành viên Quỹ Ấn Độ tại thủ đô New Delhi.
Phát biểu tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội mong muốn trong thời gian tới.
Hai nước sẽ mở rộng hợp tác trong những lĩnh vực mới như sử dụng năng lượng nguyên tử vì mục đích hòa bình.
Nghiên cứu và sử dụng không gian vũ trụ vì mục đích hòa bình, năng lượng tái tạo.
Sử dụng thiết bị điện tiết kiệm, các lĩnh vực công nghệ cao.
Chủ tịch Quốc hội cho biết tiềm năng phát triển của Việt Nam còn rất lớn.
Đặc biệt trong phát triển cơ sở hạ tầng như đường bộ, đường sắt, hàng không đang rất cần nguồn vốn đầu tư lớn.
Việt Nam có thế mạnh và tiềm năng trong phát triển nông nghiệp, công nghiệp chế biến, du lịch.
Khẳng định Việt Nam dành ưu tiên trong quan hệ với các đối tác là các nước láng giềng.
Các đối tác lớn, đối tác quan trọng.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Ấn Độ là đối tác chiến lược toàn diện.
Tiếp tục là ưu tiên trong quan hệ đối ngoại của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh Ấn Độ là một trong 10 đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam. My debt is spoken, spoken, spoken, spoken.
Với kim ngạch hai chiều khoảng 5,5 tỷ đô la Mỹ trên năm.
Việt Nam mong muốn sẽ có nhiều hơn nữa các công ty, tập đoàn lớn của Ấn Độ sang đầu tư, kinh doanh.